Về tình hình giải Gaza, dự kiến trong ngày hôm nay, Ai Cập sẽ đăng cai vòng đàm phán mới về lệnh ngừng bắn tại giải Gaza.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài 5 tháng qua giữa quân đội Israel và phong trào Hamas.
Trong bối cảnh xung đột đã gây ra thảm họa nhân đạo hết sức nghiêm trọng ở giải đất ven Địa Trung Hải này.
Với sự tham gia của các nhà hòa giải Ai Cập, Qatar và Mỹ cùng đại diện của Hamas.
Vòng đàm phán mới tại Cairo sẽ tập trung thảo luận và thúc đẩy các kết quả của cuộc họp ở Paris, Pháp.
Về việc đạt được lệnh ngừng bắn ở Gaza, cũng như trao đổi tù nhân giữa Israel và Hamas trước tháng lễ Ramadan.
Dự kiến sẽ bắt đầu vào ngày 11 tháng 3.
Vòng đàm phán cũng hướng tới mục tiêu chấm dứt các cuộc tấn công của Israel vào Gaza.
Và tăng cường đưa viện trợ nhân đạo vào giải đất này.
Hôm 7 tháng 3, vòng đàm phán tại Cairo đã kết thúc mà không đạt được tiến triển đáng kể nào.
Hiện giới phân tích hy vọng nỗ lực của các nhà trung gian cũng như sự nhượng bộ nhất định từ các bên.
Có thể dẫn đến một thỏa thuận ngừng bắn tạm thời ở Gaza vào đêm trước tháng Ramadan.
Tạo nền tảng cho một thỏa thuận ngừng bắn lâu dài giữa Israel và Hamas.
Liên quan tới xung đột tại Sudan, lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự đã ra tuyên bố hoan nghênh.
Lời kêu gọi của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về việc ngừng các hành động thù địch.
Trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo, qua đó mang lại khả năng ngừng bắn tạm thời.
Sau cuộc xung đột kéo dài 11 tháng qua tại quốc gia Đông Bắc Phi.
Tuyên bố của RSF bày tỏ.
Hy vọng nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ xoa dịu đáng kể nỗi đau khổ của nhân dân Sudan.
Bằng cách đảm bảo chuyển giao suôn sẻ hàng viện trợ nhân đạo và mở đường cho tiến trình chính trị.
Dẫn đến lệnh ngừng bắn lâu dài.
Tuyên bố của RSF cũng bày tỏ sẵn sàng tham gia những cuộc thảo luận.
Liên quan đến mục tiêu thiết lập các cơ chế giám sát được các bên thống nhất.
Những cơ chế này có vai trò đặc biệt để đảm bảo thực thi hiệu quả lệnh ngừng bắn.
Và đạt được các mục tiêu nhân đạo mà nghị quyết hướng tới.
Ngày 8 tháng 3, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết do Anh soạn thảo.
Trong đó kêu gọi tạm ngừng chiến sự trong tháng Ramadan.
Tuy nhiên, cơ chế thực hiện nghị quyết này vẫn chưa rõ ràng.
Chiến sự nổ ra giữa quân đội Sudan và RSF từ ngày 15 tháng 4 năm 2023.
Liên Hợp Quốc ước tính gần 25 triệu người dân Sudan, tương đương một nửa dân số của quốc gia Đông Bắc Phi.
Cần viện trợ. Khoảng 8 triệu người buộc phải rời bỏ nhà cửa và nạn đói ngày càng diễn biến nghiêm trọng.